Mà sanh ở những cái nơi mà không có điều kiện để tầm soát bệnh thôi. Cái thứ hai là có một cái bệnh nữa mà ở trẻ con đó chúng ta thấy là cũng hay gặp, đó là cái bệnh mà là vô hạch ở đại tràng. Tức là bình thường thì ở trong đại tràng của mình, ở trong ruột của mình nó sẽ có những.
Hạch thần kinh và nó điều khiển cái nhu động ruột, và như vậy thì nó sẽ theo cái chiều là nó đưa phân.
Từ trên đi xuống dưới và để thải ra ngoài. Thì ở những em bé này nó sẽ có một cái đoạn đó nó không.
Có cái hạch thần kinh. Cho nên á là cái phân nó sẽ không đi qua được cái đoạn đó và nó sẽ ứ ở trên và.
Phía dưới thì nó sẽ teo lại. Đó, cho nên nó sẽ gây ra những cái táo bón và thường những cái táo bón này.
Thì nó sẽ biểu hiện đa số là từ lúc mới sinh với cái biểu hiện là em bé nó chậm tiêu phân su ha, và cũng có.
Có một số bé thì phát hiện sau đó nhưng mà thường là nó sẽ kéo dài và nó có những cái dấu hiệu khác nữa.
Trầm trọng hơn, nó có thể ảnh hưởng đến cái phát triển của em bé. Ngoài ra thì cũng còn một số những cái nguyên.
Nhân khác liên quan đến nội tiết hoặc là những cái cấu trúc của đường tiêu hóa. Tuy nhiên á thì nó không.
Nhiều. Mà cái chính ở trẻ con á, chúng ta thấy 95% là liên quan đến cái chuyện là cái chế độ ăn.
Và cái tập luyện thói quen đi cầu.
Thế thì cái sinh lý bình thường đó là mỗi ngày nếu chúng ta ăn đủ rau, đủ trái cây, uống đủ nước.
Chúng ta sẽ tạo được một cái khối phân đủ để làm tạo ra cái phản xạ mắc đi cầu. Và nếu em bé.
Chúng ta đi cầu thường trong vòng 1 cho tới 2 ngày thì cái phân đó nó sẽ mềm và không gây ra táo bón.
Thế nhưng mà nếu chúng ta không luyện cái thói quen đi cầu cho em bé, nếu mà em bé của mình nó ít vận.
Động quá, nó ngồi một chỗ để nó xem tivi hoặc là nó say sưa với lại điện thoại hoặc là máy vi tính.
Nó ham chơi, nó cố gắng nó đi, nó không đi cầu. Hay là khi mà đi học chẳng hạn, đến trường bé sợ cái nhà.
Vệ sinh ở đó bé không đi. Thì khi mà nín lại như vậy thì cái phân nó nằm ở trong cái ruột của mình. Nó.
Bị hút nước thì nó sẽ cứng hơn và theo cái chiều nhu động ruột thì cứ ở trên tống xuống, ở dưới thì.
Bị nút lại thì rõ ràng là cái phân nó càng ngày càng to ra. Và với cái kinh nghiệm những cái lần mà đi.
Cái khối phân nó to, nó cứng như vậy thì em bé nó đi nó sẽ rất là đau, có khi nó chảy máu nữa, nó đau bụng nữa.
Ra em bé rất là khó chịu và em bé lại càng có khuynh hướng là nín không đi cầu thì nó sẽ tạo thành một.
Cái vòng luẩn quẩn, phân sẽ càng to hơn, càng cứng hơn, càng khó đi hơn và em bé lại càng nín nhiều hơn.
Thì như vậy, do cái thói quen hiện nay của chúng ta, thứ nhất em bé không vận động nhiều như ngày xưa.
Không chạy chơi nhiều như ngày xưa. Ăn rau ăn trái cây thì cũng ít hơn, uống nước thì có thể là cũng không.
Uống đều đặn ha và cứ ngồi một chỗ hoài không tập luyện cái đi cầu cho nên là gây ra cái táo bón.
Nó liên quan rất nhiều đến cái lối sống. Dạ, thưa bác sĩ Phúc, như bác sĩ Hậu vừa chia sẻ là do thói quen ăn.
Uống nè, rồi lười vận động và ít vận động nữa. Thì thưa bác sĩ, cái nhóm đối tượng trẻ em nào dễ có nguy cơ?
Bị táo bón ngoài những cái nguyên nhân trên ạ? Cái nếu mà mình đúng thực sự ra đó thì nó còn tùy theo là cái.
Lứa tuổi của đứa nhỏ thì người ta nhận thấy nó có ba cái thời điểm. Ba cái thời điểm thì là em bé nó.
Dễ bị bón hơn vào những cái thời điểm khác. Cái điểm thứ nhất á, là cái thời điểm mà em bé đang dặm, tức là từ.
Một cái chế độ ăn lỏng mà chuyển qua chế độ ăn đặc thì bé nó có xu hướng nhiều khi nó thiếu nước.
Và cũng song song với đó là từ em bé mà nó chuyển từ một chế độ là bú mẹ qua một.
Uống sữa công thức. Thì cái đó là cái mốc, đó là cái mốc đầu tiên. Cái mốc thứ hai đó là cái mốc.
Mà lúc mà em bé mà nó tập đi toilet, tức là người nhà thì mong muốn là em bé nó vô nó ngồi đúng cái.
Chỗ đó, đúng cái giờ đó. Nhưng mà thực ra đó thì cái cách tập đó đó nó phải thuận theo tự nhiên. Tại vì khi mà.
Em bé nó có cảm giác nó mất đi, nhưng mà vì một cái lời khen, vì một cái gì đó để cho em bé nó đi đúng cái.
Chỗ đó thì nó được là khen đó, cho nó cố tình nó nín lại. Cái chính nín lại đó nên là vô tình là đưa.
Đến cái tình chuyện là em bé nó bị bón cấp. Và bón cấp thì cũng giống như nãy bác sĩ Hậu nói đó, thì khi.
Phân nó ở lâu hơn thì bị hấp thu nước nên cái phân nó cứng hơn và đi ra nó làm cho em bé đau từ.
Cái chuyện mà nó muốn vừa lòng để được khen gì đó, cái trong giai đoạn mà tập tiêu mình chỉ nó không có.
Được tốt, không thuận theo tự nhiên lắm thì em bé nó trở thành nó sợ cái cảm giác đi cầu đi và nó trở.
Cái táo bón mãn tính sau này luôn. Và cái nhóm thứ ba đó là cái thời điểm mà nguy cơ.
Mà quý phụ huynh cũng nên mà lưu ý, đó là cái thời điểm mà em bé nó bắt đầu nó đi học. Thì khi mà đi học hay.
Là nó chuyển tới một cái chỗ lạ nào đó, thì lúc đó đó thì cái xu hướng là em bé nó không quen với lại cái.
Cái toilet của cái nơi đó. Và em bé nó thường thường thì nó lại thích đó là sao là khi.
Nó đi thì nó đi ra là có mẹ nó hoặc là ba nó đứng kế bên với nó, rồi khen nó sao con giỏi chẳng hạn.
Vì lúc đó nó không thấy ai hết á. Cho nên là sao thì nó sẽ cố gắng.

Cái đó nó sẽ làm qua cái khả năng mà dần da thì nó sẽ bị đẩy. Cho nên chúng ta nên lưu ý.
Là ở trẻ em á, nếu mà đối với cái táo bón mà táo bón chức năng như là bác sĩ Hậu nói, tức là táo bón.

Thôi đó thì chúng ta nên lưu ý là có ba cái mốc như vậy là em bé dễ bị để chúng ta có cái biện pháp chúng ta ngừa sớm. Dạ, Ngọc Hương nghĩ rằng là quý vị khán giả, đặc biệt là các bậc phụ.
Huynh, nếu mà chúng ta có con em của mình chẳng may mà những cái đứa trẻ bị táo bón trong gia đình thì.
Chúng ta sẽ cảm thấy thương lắm, xót xa vô cùng.
Bởi vì Ngọc Hương đã trải qua một cái thời kỳ khủng hoảng như vậy.
Mình nhìn con trẻ mà mình thiệt tình là rất là đau lòng, rất là thương.
Thưa bác sĩ Hậu, cho Ngọc Hương hỏi là.
Nếu mà những cái bạn nhỏ mà táo bón á.
Thì nếu mà không điều trị thì sẽ ảnh hưởng như thế nào đối với sức khỏe ạ?
Trước tiên thì chúng ta thấy là một em bé nó bị táo bón.
Thì nó sẽ cảm thấy rất là khó chịu.
Tức là những bé đó nó trong cái sinh hoạt nó sẽ không có thoải mái.
Chẳng hạn như là có em bé nó có đi học.
Hay là nó đi chơi.
Thì nó cũng sẽ cảm thấy là nó không được tự do như là những bạn khác.
Cái thứ hai là khi mà em bé nó bị táo bón như vậy.
Thì có một cái cảm giác lúc nào là cái bụng nó cũng lình bình.
Và thường là những em bé đó nó sẽ ăn uống nó sẽ không cảm thấy ngon miệng.
Về lâu về dài đó thì chúng ta thấy là nó có những cái biến chứng.
Chẳng hạn như là cái khối phân nó nút ở dưới.
Nhưng mà cái khúc trên nó có thể nó sẽ bị viêm.
Và nó tạo ra những cái biến chứng giống như là bị rỉ phân.
Với cái rỉ phân như vậy thì em bé nó rất là mặc cảm khi mà nó đi đâu.
Là bởi vì đi đến đâu là bạn ấy cũng có cái mùi.
Nó không có được dễ chịu lắm.
Em bé cũng rất là mắc cỡ.
Rồi nó tự nó thu hẹp cái chuyện mà nó giao tiếp với mọi người xung quanh.
Rồi có thể là nó ảnh hưởng về tâm lý rất là nặng nề.
Thế còn ngoài ra đó thì chúng ta thấy là với cái táo bón như vậy đó.
Thì thường là em bé nó cũng sẽ hay cáu bẳn.
Tức là nó cũng không vui vẻ trong các cái hoạt động hàng ngày.
Và để cái em bé nó tập trung để mà nó học hành, để nó sinh.
Như các bệnh khác thì giống như các bạn đồng trang lứa đó.
Thì nó cũng sẽ bị ảnh hưởng.
Thế còn về lâu về dài đó thì tất nhiên nó cũng sẽ ảnh hưởng đến cái phát triển về thể chất của em bé.
Do cái chuyện con nó chán ăn.
Hoặc là sau khi ăn xong thì về cái sinh lý bình thường của cơ thể mình.
Là nó sẽ tạo ra những cái nhu động ruột để nó tống cái phân ra ngoài.
Thì em bé nó đau, có những cái bé nó sẽ đau mà giống như đi cấp cứu luôn.
Và thường thường bác sĩ nhi rất hay gặp những trường hợp mà ban đêm.
Nếu mà mình trực đêm ở phòng khám.
Những em bé vào cấp cứu.
Về cái chuyện là đau bụng quá.
Mà cuối cùng hỏi ra thì đó là những bạn bị táo bón.
Sau khi sổ phân xong thì bạn rất vui vẻ đi về.
Thì nó ảnh hưởng rất là nhiều.
Do đó là rồi người ta cũng nói đến cái chuyện là có thể nó có những cái biến chứng nó nặng nề hơn.
Ví dụ như em bé nó sẽ bị sa cái niêm mạc trực tràng do cái quá trình nó rặn quá nhiều.
Hoặc là khi lớn thì có thể đó là một cái tiền đề để tạo thành trĩ.
Hoặc là ứ những cái chất độc ở trong người như vậy.
Thì cái niêm mạc ruột nó cũng sẽ không được tốt.
Cái hệ khuẩn ruột nó không được tốt.
Và cũng có thể là một yếu tố.
Nguy cơ của cái ung thư về sau.
Dạ, nghe bác sĩ Hậu chia sẻ.
Ngọc Hương nghĩ là nhiều quý vị khán giả cũng rùng mình.
Bởi vì sợ quá.
Đúng là trẻ con bị táo bón sẽ ảnh hưởng nghiêm trọng.
Đối với phát triển thể chất cũng như là tinh thần của con trẻ.
Dạ, cho Ngọc Hương hỏi bác sĩ Phúc là.
Trong quá trình điều trị của bác sĩ Phúc ở bệnh viện.
Thì không biết là bác sĩ có chứng kiến một cái ca nào.
Mà vì táo bón.
Nó biến chứng dẫn đến rất là nhiều những cái bệnh lý khác không ạ?
Nếu như mà táo bón mà.
Mà táo bón do nguyên nhân bệnh lý á.
Nha, thì cái đó là.
Có một cái bệnh giống như hồi nãy bác sĩ Hậu có nói đó, đó cái bệnh trạng gọi là bệnh là vô hình đại tràng, tức là cái bệnh Hirschsprung á, thì cái đó.

đại tràng tức là cái bệnh higgs cung á

người ta gọi là tình trạng viêm rùm

Còn những cái vấn đề mà táo bón.
Mà táo bón chức năng á.
Thì đa phần á thì nó chỉ gây ra.
Cái chuyện là ảnh hưởng tới sinh hoạt.
Của đứa nhỏ và gia đình.
Nhiều hơn là một cái biến chứng cấp cứu.
Hay là một chứng nặng đe dọa tới sinh mạng.
Chính vì vậy cho nên đó là.
Cái đứa bé đó thường thường mà khi mà.
Người nhà mà nhận thức ra mà đưa đứa bé tới đó.
Thì đa phần là táo bón mãn tính không à.
Tức là cũng phải vài ba tháng.
Thì sau đó nó mới có phát hiện ra chuyện này.
Cho nên đối với cái táo bón mà mang tính chức năng á.
Thì cái mà tôi muốn nhấn mạnh đó là.
Sao là cái chúng ta nhận biết sớm.
Bây giờ chúng ta có thể là coi như là.
Ngừa được cái tình trạng này.
Mà một trong những cái mà nhận biết sớm á.
Mà chúng ta hay mà.
Bỏ sót hoặc là chúng ta nhận định nó không có.
Chính xác á.
Đó là chúng ta không phân biệt được là.
Cái em bé này là nó đang nín.
Hay là thằng bé nó muốn rảnh?
Thì bà mẹ thường thường là nói vậy nè, em thấy.
Nó muốn rặn dữ lắm, nhưng mà sao mà nó không chịu đi ra.
Nhưng mà thực ra là lúc đó là em bé đang nín.
Tại vì xu hướng của em bé mà khi nó bị bón á.
Là nó sẽ đau.
Và nó sẽ lâu để khi nó rặn.
Cho nên phân mà thập thò là nín lại.
Hoặc là nó ham chơi đánh lại.
Rồi khi mà nó nín như vậy á.
Thì nó sẽ có dừng cái hoạt động chơi nó lại.
Và cái mặt nó gồng lên hoặc là nó chạy vô nó ôm mẹ.
Cái mẹ nói: "Ủa, sao bữa nay con trai mà sao thương mẹ?"
Chị lâu lâu chị cho vô.
Thực ra nó đang ghì lại.
Để sao nó giảm mất cái cảm giác muốn đi đi.
Thì những cái lúc đó là mình phải nghĩ là sao?
Là em bé nó đang nín á.
Và mình khuyên nó là con có mắt đi ị thì con đi ị đi.
Mẹ ở đây chơi với con tiếp chẳng hạn vậy đó.
Để tiếp theo.
Nếu như không mình không làm cái gì thì em bé nín thành công một lần.
Thì nó sẽ thành công những cái lần sau.
Và nó sẽ đưa tới cái vòng luẩn quẩn như nãy.
Cho nên cái động tác đầu tiên mà chúng ta.
Biết là chúng ta phải phân biệt được.
Là em bé nó đang nín hay là em bé nó đang rặn.
Để mình hỗ trợ cho nó.
Tại cái điểm đó là cái điểm mình lưu ý.
Những cái biến chứng mà nặng hơn nữa.
Thì có những em bé đó là nó tới.
Thì thí dụ như là.
Nó đau bụng mà không phải chỉ là.
Đau bụng cấp tính giống như nãy bác sĩ Hậu.
Có nói mà nó có thể những cái đau bụng mà mãn tính.
thì cái đau bụng này nó có một cái nó rất là
Là đặc biệt, tức là em bé nó đau bụng.
Xong rồi cái tự nhiên vài thời gian vài.
Ba ngày sau tự nhiên bé nó là hết.
Hết xong rồi cái lại đau bụng trở lại.
Thì ra là cái đó nó có liên quan.
Cái chuyện là em bé có đi cầu được hay không.
Khi em bé nó đi tiêu được thì em bé nó hết.
Đau bụng. Một thời gian sau.
Rồi em bé nó bị bón lại, nó lại đau bụng trở lại.
Và những trường hợp này á, nhiều khi á.
Là em bé nó đã chuẩn bị nội soi luôn.
Tức là tại vì nó đau như vậy mà.
Đặc biệt là nó chỉ không có rõ đó.
Thì người ta có thể nghĩ đó là một cái tình trạng.
Là bị ở đâu, ở đường tiêu hóa gì.
Cần phải nội soi để tìm nguyên nhân.
Ai ngờ tới cuối cùng mình khám ra thì.
Em bé nó lại là một em bé nó bón phân.
Nó đầy trong bụng. Và mình chỉ cần tháo nó thôi.
Xong thì em bé nó lại vui vẻ và chữa đó luôn.
Thì mới tránh được cái nội soi can thiệp.
Ngoài ra nó cũng có một cái trường hợp.
Tôi cũng gặp nữa đó là.
Cái em bé này nó bị ói.
Nó ói nó cũng vậy luôn, nó ói nó cũng lâu lâu cái nó ói.
Cái lâu lâu cái nó cũng hết.
Và người ta có thể lộn nó là một cái ói chu kỳ.
Nhưng mà sau đó hỏi là cái tiền căn táo bón.
Chữa cái móng xong nó cũng hết cái ói đó luôn.
Cho nên cái táo bón là nó.
Muôn hình vạn trạng chứ không phải là nó chỉ có.
Đơn giản có một chuyện đó là nhìn cái sản phẩm.
Nó đi ra rồi thấy cái phân nó cứng.
Rồi em bé nó đi nó có chút máu phía sau.
Rồi mà nó còn có thể là nó.
Cái triệu chứng nó có là đa dạng lắm.
Chúng ta cần phải lưu ý.
Nghe bác sĩ Phúc với.
Bác sĩ Hậu chia sẻ.

Bác sĩ Hậu là đâu là những cái sai lầm của các bậc phụ huynh khi mà điều trị táo bón cho con trẻ ạ? Cái mà sai lầm đầu tiên của chúng ta khi mà em bé nó đã táo bón rồi, đó là chúng ta bắt em bé nó uống thật nhiều nước với cái hy vọng là uống nước như
Thì sẽ làm mềm phân và em bé dễ đi cầu.
Thực tế không phải là vậy.
Khi mà chúng ta cho em bé nó ăn uống ở chế độ ăn bình thường.
Chúng ta uống đủ nước.
Thì chúng ta sẽ tạo cái chuyển hóa của cơ thể tốt.
Cũng như là cái khối phân nó đủ mềm.
Và nó đủ cái độ lớn.
Để nó gây cho em bé cái phản xạ mắc cầu.
Nhưng khi nó đã thành cái táo bón mạn rồi.
Giống như bác sĩ Phúc chia sẻ.
Thì lúc đó cái việc chúng ta uống nhiều nước.
Không giúp cho cái khối phân nó mềm hơn.
Mà chúng ta chỉ cần uống đủ nước hàng ngày.
Cái sai lầm thứ hai.
Đó là cũng liên quan đến cái chuyện ăn uống.
Đó là chúng ta bắt em bé nó ăn thật nhiều rau và thật nhiều trái cây.
Thì rất là nhiều ông bố bà mẹ.
Đến nó là một ngày em bắt nó ăn.
Đến nửa ký, 1 ký rau.
Bao nhiêu là trái cây mà sao nó vẫn cứ táo bón?
Thế thì ở đây chúng ta cũng phải làm rõ.
Một cái quan điểm.
Tức là cái chất xơ rất cần cho hoạt động của đường tiêu hóa.
Và cái xơ của mình á.
Ở trong đồ ăn thì nó sẽ có hai dạng.
Thứ nhất là cái xơ mà không hòa tan.
Chúng ta thường gặp ở trong rau, ở trong trái cây.
Thì nó sẽ tạo cái khối phân.
Lớn nhưng mà thường là nó không mềm.
Cho nên khi mà em bé nó đã táo bón rồi.
Cái trực tràng của nó, cái bóng trực tràng nó bị giãn ra.
Thì chúng ta bắt em bé ăn nhiều rau.
Nhiều trái cây.
Thì cái khối phân nó rất lớn nhưng mà nó rất cứng.
Cho nên em bé lại càng không đi được.
Và có những cái trường hợp ăn quá nhiều rau, quá nhiều trái cây.
Thì trên cái nhu động ruột mà không tốt.
Thì có khi lại gây ra cái tắc ruột.
Nó không có tốt cho em bé.
Thế còn cái xơ mà thực sự có lợi.
Để giúp cho cái phân nó mềm hơn.
Đó là xơ hòa tan. Xơ hòa tan.
Thì thực sự ở trong cái rau với trái cây của mình có.
Nhưng nó không phải là quá nhiều.
Cho nên á là thường là khi mà đã có.
Cái dấu hiệu của cái táo bón mãn rồi.
Thì lúc đó chúng ta phải sử dụng.
Đến các cái thuốc mềm phân.
Và cái việc là tháo phân ra mỗi ngày.
Rồi tái lập lại cái hoạt động đi cầu.
Cái đó là cái quan trọng.
Thế thì trong điều trị thì thường.
Các bậc phụ huynh thì ngoài cái chuyện.
Là cải thiện chế độ ăn rồi.
Thì khi mà nói đến dùng thuốc thì lại tự ý.
Có lúc thì tự ý là dùng thuốc.
Nhưng mà có lúc lại tự ý ngưng thuốc.
Cái việc mà điều trị táo bón đòi hỏi một thời gian rất là lâu.
Tháng, 6 tháng, thậm chí là cả năm.
Để chúng ta có thể phục hồi lại được.
Cái hoạt động của ruột cũng như là cái thói quen.
Đi vệ sinh của em bé.
Thế nhưng mà nếu như mà chúng ta nói là.
Ông bố bà mẹ phải tháo phân ra mỗi ngày.
Thì ông bố bà mẹ.
Có thể là bơm hậu môn tháo phân được một ngày, 2 ngày.
Sau đó là sợ bơm.
Nghe người này người kia hàng xóm nói không tốt hay gì đó.
Thế là tự động ngưng lại.
Không bơm và không tháo phân ra.
Cái thứ hai.
Cái chuyện mà dùng thuốc nhuận tràng mặc dù có.
Rất là an toàn.
Nếu chúng ta lo sợ là sử dụng lâu.
Có những cái hậu quả không tốt thì có thể hỏi ý kiến của bác sĩ.
Để bác sĩ cho cái liều thuốc.
Cũng như là hướng dẫn mình cách sử dụng.
Chứ còn thường là ông bố bà mẹ uống thuốc.
Thấy khoảng được 5 ngày, 7 ngày.
Phân của con nó mềm.
Có vẻ đi dễ rồi là tự động ngưng thuốc.
Không dám dùng thuốc lâu. Thì.
Cái chuyện mà chúng ta không theo điều trị.
Cũng như là chúng ta tích cực quá.
Chúng ta mua đủ thứ thuốc trên đời để uống.
Hai cái đó đều không tốt.
Và ở trong cái táo bón của trẻ em.
Thì cái quan trọng nhất là làm sao tháo phân ra mỗi ngày.
Và tái lập lại cái hoạt động bình thường.
Hoạt động sinh lý của cái ruột, cái đó là.

Ngọc Hương còn được biết á, là nhiều bậc phụ huynh.
Điều trị táo bón cho con á.
Bằng cách là mỗi ngày là xoa bụng.
Rồi bóp bụng cho con.
Không biết là điều này có đúng không bác sĩ Phúc?
Người ta nghĩ là khi mà mình sai như vậy á.
Thì á là cái ruột của em bé.
Nó sẽ có nhu động.
Nhưng mà thực ra đó thì cái nguyên nhân.
Mà táo bón mà chức năng ở trẻ em á.
Nhất là táo bón mãn tính á, thì nó.
Là không phải là do cái chuyện mà nó có nhu động hay không nhu động.
Cái số mà bệnh nhân.
Mà bị cái táo bón á, mà do mà.
Giảm nhu động á.
Thì nó ít lắm, nó không có nhiều.
Thì cái đó đó thì người ta phải xài thuốc.
Chứ lúc đó mình có massage nó cũng không tác dụng.
Còn đối với cái nhóm mà táo bón mãn tính chức năng á.
Thì cái cơ chế mà chính để gây ra cái đó.
Chính là cái chuyện là em bé nó nín.
Mà cái nguồn gốc mà em bé nó nín đó là do nó đau.
Và cái thứ hai nữa là nó sợ chỗ lạ.
Thì mình nắm được hai cái chuyện đó.
Là mình giải quyết được.
Hồi nãy như bác sĩ Hậu có nói đó là có nghĩa là chúng ta điều trị cái táo bón mãn tính đó.
Táo bón mãn tính tức là có nghĩa là.
Em bé nó bị là thường thường là phải là.
Trên 2 tháng.
Nó đã bị tình trạng này.
Mà đa phần thì tôi gặp những em bé táo bón chúng ta toàn là trên 2 tháng mà.
Tại như hồi nãy mình có nói rồi ha.
Thì khi mà.
Em bé mà đã táo bón mà mãn tính mà trên 2 tháng á.
Thì cái cách mà người ta điều trị á.
Có thể nhiều khi mất tới 6 tháng cho tới 9 tháng.
Nó mới xong một cái cuộc điều trị.
Để mục đích là gì?
Mục đích là để cho em bé nó không còn sợ nữa.
Rồi nó tự giác nó đi.
Thực ra đó thì khi mà uống thuốc á.
Thì chỉ mất khoảng chừng 5 cho tới 7 ngày.
Thậm chí khoảng 14 ngày thôi.
Là em bé nó đã có thể đi tiêu mỗi ngày rồi.
Là phân cũng mềm rồi.
Nhưng mà để cho em bé mà không còn sợ nữa.
Mà mình bỏ thuốc ra mà em bé tự giác đi lại được á.
Thì nó mất một khoảng thời gian lâu.
Tại vì cái nỗi sợ đó đi theo bé nó lâu quá rồi.
Cho nên đó là.
Quý mình cũng cần nên lưu ý cái chuyện này.
Tôi cũng gặp những trường hợp nó rất là tiếc.
Là tức là về nhà uống khoảng chừng.
2 tháng gì đó.
Xong rồi cái đi ra nhà thuốc gần nhà, xong rồi.
Nghe người ta nói là cái thuốc này uống lâu.
Thì nó bị đờ cái ruột. Rồi.
Không nên uống, cái người nhà bỏ.
Thì thực ra khi em bé nó chưa có.
Nó đạt được cái tình trạng mà mình mong muốn.
Tức là em bé nó tự giác nó đi tiêu á.
Thì nó mình bỏ ngang vậy.
Cái em bé nó sẽ bị lại.
Và cứ mỗi lần bị lại vậy á.
Thì chúng ta lại phải quay trở lại chữa lại từ đầu. Là.
Cũng phải là mất lại 6 tháng, 9 tháng lại.
Và một cái nữa là quý anh cũng nên lưu ý.
Là như vậy nè.
Tức là khi mà em bé mà tự giác đi rồi á.
Thì tự nhiên phân nó sẽ lỏng thôi. Tại vì sao?
Tại vì xu hướng của em bé là nín lại.
Cho nên phân ở lâu thì.
Nó sẽ bị khô hơn và lúc đó mình dùng thuốc.
Để cho phân nó mềm ra.
Bây giờ em bé tự giác đi được rồi.
Thì đương nhiên cái thuốc nó dư thì phân nó sẽ lỏng.
Và lúc mà lót băng lỏng đó là cái thời điểm mà chúng tôi sẽ.
Là giảm thuốc.
Nên nhớ là mình giảm thuốc thôi chứ chưa phải là mình bỏ thuốc.
Thì cái thời gian giảm thuốc đó.
Nó còn tùy thuộc vào á.
Là coi như là em bé nó thuộc cái dạng là.
Nó quên được cái đau chưa?
Và mình sẽ quyết định là mình giảm nhanh hay giảm chậm.
Đó, cho nên cái khoảng thời gian đó thì mất khoảng từ 6.
Cho tới 9 tháng.
Để mình hoàn thành một cái cuộc điều trị.
Và có một cái điểm nữa là.
Mình cũng hay.
Hay coi như là.
Tự mình làm đó là giống như nãy bác sĩ Hồng.
Có nói đó là cái là ăn chất xơ thiệt là nhiều.
Nhưng mà thực sự ra.
Mấy bạn biết không? Tức là khi mà em bé mà.
Nó bị táo bón mà mãn tính á.
Mà nó đã hơn 2 tháng rồi đó.
Thì cái khối phân mà đóng trong cái trực tràng.
Của em bé nó lớn lắm.
Tại vì nếu em bé mà nó đủ sức nó rặn ra được.
Thì nó không bị bón mãn tính.
Đây là nó rặn không được cho nên phân nó càng ngày càng chắc như đó.
Cho nên cái đầu tiên mà bác sĩ mà điều trị á.
Là người ta phải lấy cái khó khăn đó ra.
Mà muốn lấy cái khối phân nó ra được.
Nhiều khi phải mất cả hơn một tuần.
Mới lấy được hết phân.
Mà cái đó thì thường thường là người ta phải xài thuốc.
Chứ người ta không có thể dùng chế độ ăn được.
Mà lúc đó mà mình lại cứ.
Ăn chất xơ cho nhiều lên.
Thì chất xơ thì là gì? Chất xơ thì nó tạo ra cái bã phân.
Là lúc đó em bé nó đi không có nổi.
Thì em bé nó có thể đau bụng và đưa vô cái tình trạng cấp cứu hồi nãy.
Bác sĩ Hồng có nói đó.
Tức là ban đêm ở nhà uống thuốc nhuận trường.
Em bé đau bụng dữ dội chạy vô bệnh viện.
Rồi phải tháo phân ra bằng cái biện pháp đó là bơm.
Trong khi người ta có thể tháo phân bằng cách.
Đó là liều thuốc mà liều cao thôi.
Cái điểm thứ hai nữa, khi mà chúng ta dùng chất xơ.
Chúng ta chưa có tháo cái đoạn phân mà.
Bị đóng cứng nó ra đó.
Thì em bé nó sẽ có tình trạng là gì?
Là nó bị rỉ. Mà nó cứ rỉ phân.
Rỉ rỉ rỉ vậy đó.
Thì lúc đó người nhà lại thấy em bé đi được ngày.
Chút chút chút chút vậy đó thì nghĩ là mình thành công rồi.
Thì lúc đây trước đây thì 5-7 ngày mới đi.
Bây giờ thì rỉ rỉ ra được, tưởng là thành công.
Thực ra cái đó nó chỉ là một cái tình trạng.
Bị rỉ phân do nó bị viêm ống hậu môn thôi.
Và cái tình trạng đó nó là.
Cái tiền đề để sau này em bé nó sẽ bị một tình trạng.
Gọi là són phân.
Mà són phân á thì nó là cái tiền đề.
Để cho em bé sau này nó có những biến chứng về tâm lý.
Sau này, tức là nó.
Nó cảm thấy nó không có tự tin.
Khi nó đi vào những cái đám đông và nó co lại.
Và khi nó co lại như vậy á.
Thì nó lại ít hoạt động, mà ít hoạt động thì nó lại.
Cái tiền đề là dễ bị bón hơn.
Đó là cái vòng luẩn quẩn.
Cho nên mình nên lưu ý là khi mà mình.
Điều trị thì trong cái khoảng.
Thời gian mà giai đoạn đầu.
Thì nên gặp bác sĩ để bác sĩ có.
Cái động tác và khám em bé để cho.
Cái giai đoạn tháo phân nó được hoàn hảo.
Rồi sau đó là cái đoạn duy trì á, thì.
Mới tới cái vai trò là coi như là chế độ ăn mình điều chỉnh.
Đó là vai trò của bà mẹ thì rất quan trọng cái giai đoạn.
Dạ. Rõ.
Rõ ràng là khi nghe bác sĩ Phúc và bác sĩ Hậu.
Chia sẻ thì Ngọc Hương tin là.
Nhiều quý vị khán giả cũng sẽ giật mình.
Bởi vì thấy mình cũng mắc những cái sai lầm trong đó.
Bởi vì đôi khi chúng ta nghĩ.
Và Ngọc Hương thấy là đa phần các ông bố bà mẹ.
Hay thích tự làm bác sĩ cho con của mình nhiều lắm.
Tức là mình cứ nghe người này.
Nghe người kia rồi kinh nghiệm dân gian.
Thế này thế nọ và mình áp dụng.
Rồi rất là nhiều người lại sợ uống thuốc.
Rồi cứ cho con của mình sử dụng.
Những cái loại lá cây, những cái loại thảo dược.
Mà chúng ta không có một cái sự kiểm chứng gì hết.
Thì vô tình bệnh thì không hết.
Thì lại rơi vào một cái vòng luẩn quẩn.
Giống như là bác sĩ Hậu và bác sĩ Phúc vừa chia sẻ.
Thưa quý vị, ngay từ đầu chương trình.
Ngọc Hương cũng đã gửi đến cho quý vị khán giả thông tin.
Đó là chương trình của chúng ta được thực hiện.
Với hình thức là truyền hình trực tuyến.
Vì vậy, quý vị khán giả hoàn toàn có thể chia sẻ.
Giao lưu với chương trình.
Đừng quên like và share chương trình.
Để nhiều quý vị khán giả được tiếp cận nhiều thông tin.
Quý vị nhé.
Và chúng tôi cũng đã chia sẻ với quý vị.
Một ý đó là trong chương trình ngày hôm nay.
Chúng tôi có khá là nhiều quà tặng để dành tặng.
Cho quý vị khán giả.
Và bây giờ xin mời quý vị chúng ta sẽ cùng nghe câu hỏi đầu tiên.
Của chương trình và cùng trả lời.
Một cách nhanh và chính xác gửi về cho chương trình.
Để nhận quà quý vị nha. Câu hỏi có nội dung như sau.

Dùng ngay thuốc thụt khi bị táo bón.
Và thưa quý vị.
Quý vị đừng quên gửi đáp án về cho chương trình.
Chúng tôi sẽ có những phần quà.
Dành cho khán giả nhanh và chính xác.
Đã trả lời về cho chương trình.
Và câu hỏi cũng khá là đơn giản.
Ngọc Hương tin là quý vị khán giả hoàn toàn có thể trả lời được.
Và nhận cho mình rất nhiều những phần quà.
Có ý nghĩa trong chương trình ngày hôm nay.
Tiếp nối chương trình, xin mời quý vị.
Chúng ta sẽ cùng nghỉ giải lao trong ít phút.
Và đừng quên rời mắt khỏi màn hình nha.
Bởi vì Ngọc Hương sẽ trở lại trong ít phút nữa.
Xin chào mừng quý vị khán giả.
Cùng quay trở lại với chương trình.
Truyền hình trực tuyến với nội dung.
Giải tỏa nỗi lo táo bón.
Và thưa quý vị, Ngọc Hương nghĩ rằng.
chương trình ngày hôm nay là một trong những chương trình
Vô cùng bổ ích và cần thiết dành cho tất cả quý vị khán giả.
Đặc biệt là các bậc phụ huynh.
Bởi vì sức khỏe của con em.
Là niềm hạnh phúc của mỗi người, mỗi nhà.
Và hơn ai hết.
Ngọc Hương cũng là một người mẹ.
Nên hy vọng sẽ là một nhịp cầu nối cho quý vị khán giả.
Trong chương trình ngày hôm nay để chúng ta có.
Thể có những câu hỏi với những vị bác sĩ.
Thật là giỏi chuyên môn.
Và lúc nào cũng có một cái tình yêu thương dành cho con trẻ.
Để có thể giải đáp tất.
Tất cả những câu hỏi và thắc mắc của quý vị.
Và chương trình cũng sẽ đón nhận.
Những câu hỏi của quý vị gửi về cho chương trình.
Vì vậy quý vị đừng quên like, share.
Và để lại những câu hỏi.
Trong phần comment của chương trình.
Để chúng tôi có thể giải đáp cho quý vị.
Xin mời quý vị khán giả chúng ta sẽ cùng.
Đến với những câu hỏi.
Của quý vị khán giả gửi về cho chương trình.
Dạ, Ngọc Hương xin được đọc câu hỏi.
Cho bác sĩ Phúc và bác sĩ Hậu ạ.
Một vị khán giả đã hỏi như thế này.
Thưa bác sĩ, theo tôi được biết.
Có hai loại táo bón, cơ năng.
Và táo bón thực thể.
Xin bác sĩ có thể giải thích kỹ hơn về mỗi loại.
Việc chữa trị táo bón mỗi loại.
Có khác nhau hay không?
Là bác sĩ Hậu đã nói rồi, thôi bây giờ chắc để đổi tông đi ha, tôi sẽ nói một chút xíu ngắn gọn thôi. Táo bón mà người ta gọi là chức năng á, tức nghĩa là mình.
Tìm không ra cái một cái nguyên nhân.
Thực thể nào hết, mà đa phần đó là.
Do là bản thân của mình thôi.
Còn nếu mà táo bón mà thực thể đó.
Có một cái bệnh và cái bệnh đó đó.
Sau khi mình phát hiện ra.
Mình phải chữa cái bệnh đó lành.
Cái táo bón nó mới hết. Thì.
Trong mà cái táo bón mà.
Ví dụ mà để mấy anh chị dễ hiểu nhất á, tức.
Cái táo bón đó là do thuốc.
Chẳng hạn như mình xài một cái thuốc gì đó mà thuốc đó.
Nó có tác dụng phụ là táo bón.
Thì khi chúng ta tìm được đúng cái thuốc đó, chúng ta bỏ thuốc đó đi.
Thì thời gian chúng ta sẽ hết.
Đó là cái nguyên nhân thực thể đó.
Hay là cái tình trạng mà giống hồi nãy bác sĩ Hậu có nói đó là.
Tình trạng là phình đại tràng.
Do là bệnh là vô hạch.
Cái phình đại tràng đó chúng ta phải.
Tìm ra được cái đoạn vô hạch đó.
Và người ta cắt cái đoạn đó hoặc là người ta điều chỉnh.
Thì sau đó em bé nó sẽ hết táo bón. Còn.
Riêng cái chức năng tức là mình tìm hết.
Không thấy bệnh gì hết á. Cuối cùng.
Mình nghĩ nó do là chức năng.
Chức năng mà thường nhất người ta nghĩ là.
Chắc là tại do cái đứa bé này nó có thói quen là nó nín lại.
Nó không chịu đi.
nó đính lại nó không chịu đi
Cho nên nó dẫn tới một hàng loạt những cái chuyện đó.
Và mình chỉ cần điều chỉnh cái hành vi nín đó của em bé thôi.
Thì đấy, cái táo bón thì cái đó ta gọi là chức năng.
Thì một cái điều may mắn là.
Ở trẻ em á thì nó hơn 90.
Cho tới 95% trường hợp nó toàn là chức năng thôi.
Còn bệnh thực thể thì nó ít.
Nhưng mà có một điểm chúng ta phải lưu ý như này.
Và cái bệnh thực thể đó thì thường thường.
Nó hay xảy ra là ở cái tuổi nhỏ.
Và đặc biệt là sau sanh.
Thì trong cái bệnh mà.
Mình hay sợ đó, tức là cái bệnh là gọi là.
Phình đại tràng bẩm sinh á.
Thì cái đó thì có đặc điểm là sao? Là.
Nếu như em bé mà sau sanh á.
Mà trong vòng 24 giờ em bé nó không có phân su.
Đặc biệt là sau 48 giờ mà có phân su á.
Chúng ta phải cẩn thận.
Phải đưa em bé tới bệnh viện khám.
Thì bác sĩ coi coi có phải là tình trạng này hay không.
Đó là cái một dấu hiệu mà mình để ý.
Ngoài ra nó có những cái dấu hiệu.
Mà khác để chúng ta coi.
Ví dụ như em bé nó bị suy dinh dưỡng.
Em bé này nó chậm tăng cân.
Hai em bé này nó tiêu mà nó có máu sớm.
Hay em bé này nó kèm theo là có.
Bất thường cái vùng hậu môn trực tràng.
Hay là em bé nó kèm theo bất thường đường tiểu.
Chẳng hạn vậy đó.
Thì đó là những cái dấu hiệu mà cảnh báo mà chúng ta.
Bắt buộc là phải đưa em bé tới sớm.
Chứ không nên cứ nghĩ là cái này chức năng là mình tự mình điều chỉnh ở nhà.
Dạ, cảm ơn bác sĩ Phúc.
Dạ, thưa quý vị khán giả.
Có một vị khán giả gửi câu hỏi về cho chương trình.
Với nội dung như thế này.
Nhiều người coi táo bón thì rất là đơn giản.
Nên là các bậc phụ huynh á.
Trong đó là có bản thân khán giả gửi về câu hỏi.
Thì nói là cũng tự ý ra nhà thuốc.
Mua những cái loại bơm thụt về.
Để có thể thực hiện cho con.
Thì không biết là điều này có đúng hay không?
Và gây ảnh hưởng như thế nào đối với đường hậu môn của con ạ?
Thực ra thì giống như hồi nãy giờ.
Chúng ta đã trao đổi đó.
Thì khi mà em bé nó bị táo bón.
Thì cái việc đầu tiên là chúng ta phải tháo được cái phần.
Nó đang bị tắc ở trong cái vùng bóng trực tràng ra.
Rồi sau đó chúng ta sẽ sử dụng.
Những cái thuốc mềm phân.
Sử dụng những cái chế độ ăn phù hợp.
Và tập luyện cái thói quen đi cầu để.
Và không còn cái phân cứng.
Phân gây đau ở trong cái trực tràng nữa.
Thế thì cái thời gian đầu đó.
Thì chúng ta có thể sử dụng những cái thuốc với cái liều cao.
Để có thể tháo phân ra.
Nhưng mà cũng có những cái trường hợp chúng ta nên sử dụng.
Cái ống bơm để chúng ta tháo cái phân ra.
Phụ cho em bé.
Để cho nó có thể cảm thấy nó dễ dàng hơn.
Và cái hiệu quả điều trị của chúng ta.
Đạt được cao hơn.
Thế thì chúng ta.
Nếu mà em bé nó đã táo bón mãn tính.
Thì chúng ta nên đến gặp bác sĩ.
Để bác sĩ chỉ định trong trường hợp này.
Chúng ta sẽ sử dụng thuốc để tháo phân ra.
Hay là chúng ta sẽ thụt tháo.
Và sẽ thụt tháo như thế nào?
Chúng ta sẽ thụt tháo mỗi ngày.
Mỗi 2 ngày trong thời gian đầu.
Cho đến khi cái phân em mềm.
Rồi cho em bé nó tự dặm được.
Hay là phối hợp giữa vừa uống thuốc và vừa thụt tháo.
Cái việc mà chúng ta không dám thụt tháo.
Hoặc là chúng ta mà lạm dụng.
Đều không tốt hết.
Và thông thường đó.
Thì khi chúng ta thụt tháo một vài lần đầu đó.
Thì khi chúng ta bơm ra thì rõ ràng.
Cái phân của em bé nó cứng, nó to và em bé nó sẽ cảm thấy rất là đau.
Cho nên nó về tâm lý là nó sợ.
Và đặc biệt là với những cái bé.
Mà đã có cái kinh nghiệm.
Tức là cứ 2-3 ngày hoặc là 5-7 ngày không đi được.
Thì người nhà ra tiệm thuốc tây.
Mua một cái ống thụt rồi về thụt cho em bé.
Thì lần nào thụt cũng tương đương.
Với cái chuyện là sẽ bị đau.
Là do phân cứng, phân to.
Thì em bé nó rất ám ảnh với lại cái ống bơm đó.
Thì chúng ta nên sử dụng.
Cho nó đúng cách.
Bởi vì cái thụt tháo khi mà bác sĩ hướng dẫn.
Thì thường là chỉ có một ngày, 2 ngày đầu.
Kèm với lại thuốc nữa.
Thì em bé nó hơi đau.
Nhưng những ngày sau thì thụt tháo.
Để tạo cái thói quen đi cầu và tháo phân ra.
Thì em bé không đau nữa.
Cho nên nếu chúng ta làm đúng cách.
Thì em bé nó sẽ không sợ.
Còn nếu mà chúng ta làm sai.
Thì vô tình chúng ta làm cho em bé càng ngày.
Càng sợ cái đi cầu hơn, càng nín nhiều hơn.
Và có khi cái táo bón thì lại điều trị lại càng thất bại.
Dạ, cảm ơn bác sĩ Hậu.
Rõ ràng là trong quá trình chúng ta điều trị táo bón.
Cho con em của mình á.
Thì Ngọc Hương nghĩ là cái từ kiên nhẫn.
Là một trong những cái từ khóa để giúp cho chúng ta có đủ hết tình yêu thương và.
Quan trọng nhất là phải kiên nhẫn.
Bởi vì điều trị táo bón là một cái quá trình cũng khá là lâu dài.
Vì vậy nếu mà chúng ta nóng vội.
Hoặc là chúng ta bỏ qua những cái giai đoạn quan trọng.
Thì vô tình lại làm cho bệnh.
Trở nên trầm trọng hơn.
Và thưa quý vị, chương trình cũng có nhận được một câu hỏi.
Của một vị khán giả có nội dung như thế này.
Tôi được biết thay đổi chế độ ăn.
Lối sống và tăng cường vận động.
Thì được cho là một cách hiệu quả.
Và khoa học để điều trị táo bón.
Nhưng mà không biết cụ thể.
Ăn uống vận động khoa học là như thế nào?
Ngày phải ăn bao nhiêu chén cơm.
Rồi ăn bao nhiêu rau, ăn bao nhiêu.
Da ua rồi trái cây.
Cụ thể thì bác sĩ có thể đưa ra những cái con số.
Thật là chi tiết không ạ?
Có lẽ là chúng ta phải.
Lấy một cái bảng.
Mà chế độ ăn theo lứa tuổi xuống. Bởi vì.
Rõ ràng mỗi lứa tuổi đó.
Thì cái nhu cầu về các chất dinh dưỡng.
Cũng như là các cái.
Chất xơ rồi lượng nước uống.
Cũng như là thời gian vận động nó sẽ khác nhau.
Thì chúng ta có thể tham khảo.
Bởi vì khi mà chúng ta nuôi con.
Thì chắc chắn là sẽ có những cái lớp.
Mà truyền thông về giáo dục sức khỏe.
Chúng ta có thể tham khảo trên các cái trang web.
Mà có uy tín, chẳng hạn như là.
Của các bệnh viện lớn như Nhi Đồng 1, Nhi Đồng 2.
Nhi đồng thành phố, nhi trung ương.
Hoặc là viện dinh dưỡng hoặc trung tâm dinh dưỡng.
Là những nơi mà cho chúng ta những cái thông tin.
Rất là chính thống.
Thì chúng ta có thể biết được là.
Cái tuổi đó thì số đông các bé.
Sẽ là ăn bao nhiêu.
Ví dụ như là ở cái khoảng mà 9-10 tháng đi.
Thì chúng ta sẽ được hướng dẫn là.
Một ngày em bé nó sẽ ăn khoảng 2 chén.
Chén rưỡi cháo. Và trong mỗi một chén cháo.
Thì cái thành phần mà chúng ta nấu.
Là gì? Ví dụ như là 20 tới 25 Gram.
Rồi khoảng chừng 7 cho tới 10 ml dầu ăn.
Rồi chúng ta sẽ có 2 muỗng canh.
Rau xanh bằm nhuyễn.
Đó chính là cái lượng mà chất xơ.
Cần thiết cho em bé.
Thực ra khi mà chúng ta chế biến thức ăn đó.
Mà chúng ta làm cho cái thành phần nó không cân đối.
Chẳng hạn chúng ta lén lén bỏ thêm một xíu đạm.
Hoặc là chúng ta sợ là rau nhiều quá.
Bé nó chê chúng ta bớt đi một xíu.
Chúng ta bớt đi một xíu dầu ăn.
Thì nó cũng sẽ ảnh hưởng đến cái chuyện là.
Tiêu hóa, hấp thu.
Cũng như là cái chuyện mà phát triển thể chất của em bé.
Ngoài ra đó thì cái nước uống.
Thì mặc dù là theo lứa tuổi người ta quy định.
Lứa tuổi đó sẽ uống là trung bình là bao nhiêu ml nước.
Và sẽ lấy từ thức ăn.
Lấy từ sữa.
Và lấy từ nước uống thêm.
Nhưng mà mỗi một cá thể nó sẽ có cái nhu cầu riêng.
Ví dụ như em bé này nó đổ mồ hôi nhiều quá.
Thì chắc chắn cái lượng nước uống vào sẽ phải nhiều hơn.
Và một cái chúng ta.
Có thể điều chỉnh đó là chúng ta quan sát em bé.
Cái chế độ ăn bình thường.
Nếu đáp ứng được đủ nhu cầu.
Con nó sẽ lên cân, sẽ lên chiều cao hàng tháng.
Em bé sẽ phát triển rất là tốt.
Đi vệ sinh dễ dàng.
Và nếu như mà em bé này.
Có nhu cầu, tức là sau khi ăn.
Chúng ta cho uống nước, nửa buổi em bé chơi.
Em bé khát nước chúng ta cho uống nước.
Nếu em bé có nhu cầu thì em bé sẽ uống.
Còn nếu em bé dừng lại thì chúng ta có thể thôi.
Nhưng mà đừng quên là nhắc em bé uống nước.
Một cái nữa là cái chuyện vận động.
Thì em bé.
Cái sinh lý bình thường là em bé nó phải nhảy nhót.
Và chơi đùa. Cho nên chúng ta.
Không thể là vì lý do là vì nó đổ mồ hôi.
Sợ nó té mà chúng ta.
Không cho em bé vận động.
Thì một ngày 30 phút, nửa tiếng cho tới.
Một tiếng hoặc là 2 tiếng.
Thì cũng tùy theo cái điều kiện của chúng ta.
Nhưng mà nếu mà có điều kiện.
Thì cứ cho em bé nó vui chơi.
Dạ, cảm ơn bác sĩ Hậu.
Nghe bác sĩ Hậu chia sẻ thì Ngọc Hương nghĩ là.
Quý vị khán giả nào mà gửi câu hỏi này.
Thì chúng ta cũng sẽ yên tâm.
Và chúng ta tham khảo rất nhiều những kênh.
Như bác sĩ Hậu tư vấn để chúng ta có thể.
Biết chính xác là con em của mình.
Cần nhu cầu ra sao để đáp ứng cho đầy đủ.
Dạ, lại là một cái câu hỏi.
Mà Ngọc Hương nghĩ là cũng là một cái câu hỏi.
Rất là thú vị mà nhiều quý vị khán giả.
Cũng gặp phải. Vị khán giả này hỏi là.
Tôi nghe người ta nói là.
Thuốc đông y, rồi thuốc tễ.
Có vai trò rất là tốt trong việc là điều trị táo bón.
Và cũng có nhiều loại là bán.
Ở trên mạng nữa thì cũng đã thử mua dùng.
Nhưng mà thấy là cũng hơi lo lắng.
Nên là nhân dịp ngày hôm nay.
Xin được hỏi các bác sĩ là.
Tôi lạm dụng những cái loại thuốc như vậy.
Thì có ảnh hưởng gì đến sức khỏe hay không ạ?
Câu này nó sẽ hơi khó, tại những câu hỏi này.
Mà để hỏi cho một bác sĩ mà chuyên về.
Là y học cổ truyền á.
Thì sẽ trả lời nó sẽ hay hơn là.
Nhưng mà thực sự ra thì đối với cái.
Táo bón mà mãn.
Nãy giờ chúng ta nói chuyện là táo bón á.
Thì chúng ta phải phân biệt nó rõ ràng.
Tức là táo bón này là táo bón gọi là.
Mãn tính, tức là phải trên.
Tháng hay là một cái.
Táo bón mà mới khởi phát gần đây thôi.
Tức là cái đó người ta không dùng chữ cấp tính.
Mà người ta dùng là nó mới khởi phát gần đây thôi.
Thì tức là nó trước 2 tháng.
Vì hai cái đó nó khác nhau.
Nếu mà một cái táo bón mà nó mới sớm thôi.
Thì cái thời gian điều trị nó sẽ ngắn, nó không có dài.
Nhưng mà đã sau 2 tháng thì thời gian rất là dài.
Và khi mà thời gian mà điều trị mà dài đó.
Thì người ta yêu cầu.
Nó phải có một cái phác đồ, trong phác đồ đó.
Nó có sự tăng giảm liều lượng.
Và thứ hai, nó có một cái tính hợp lý.
Của cái phác đồ đó.
Thì như vậy thì những cái mà.
Thực phẩm chức năng hay những cái đó, những cái thuốc khác á.
Nó không có đạt được cái yêu cầu đó.
Mà người ta chỉ có một cái liều chung chung thôi. Chứ.
Và thường thường nó có mang cái xu hướng là.
Nó phòng ngừa táo bón nhiều hơn.
Là chữa táo bón.
Tức là nó nằm trong một cái bối cảnh đó là.
Làm cho chúng ta sử dụng nó khỏe mạnh hơn.
Ít bị hơn thôi.
Chứ nó không có mang tính chất là nó điều trị.
Thì tôi cũng có tham khảo một số cái, tôi thấy đa phần là như vậy.
Chứ tôi chưa tìm được một cái phác đồ nào.
Mà của những cái thực phẩm chức năng đó.
Người ta nói là bao lâu thì mình dừng lại.
Hay là chừng bao lâu thì ông thấy cái đó không có.
Còn đối với cái táo bón mà cấp tính á.
Thì thường thường táo bón cấp tính á.
Thì có thể như hồi nãy bác sĩ Hậu có nói đó.
Chúng ta có thể dùng ngay thời điểm đó, chúng ta gọi là cấp cứu.
Nó có thể bơm cho em bé để cho em bé nó đi được.
Nó tránh cái cảm giác nó sợ.
Sau đó mà cái động tác mà mình bơm á.
Mình phải làm bơm làm sao cho nó đúng.
Thì chút xíu nữa tôi sẽ quay trở lại.
Sẽ nói cái chuyện là mình bơm làm sao cho nó đúng.
Chứ còn không mình bơm không có đúng á.
Thì có thể vô tình mình lại làm cho đứa bé nó sợ hơn nữa, ví dụ vậy.
Mình đang nói cái câu hỏi chỗ này.
Thì đối với cái táo bón mà nó cấp tính á.
Thì nhiều khi chỉ cần là mình điều chỉnh chế độ ăn thôi.
Mình không ăn cái thức ăn mà gây ra cái tình trạng đó.
Hay là mình không ăn một cái chế độ ăn nào đó.
Hay là mình đổi một cái công việc nào đó.
Để cho mình phải dễ chịu hơn.
Thì mấy anh chị cũng phải biết vậy nè.
Tức là cái.
Cái động tác mà đi cầu của mình á.
Thì động tác đi cầu của mình đó.
Là một cái động tác mà người ta gọi là nó.
Có thể là gì? Là mình có thể mình tự mình điều chỉnh.
Tức là một lúc nào đó mà.
Mình thấy có cảm giác mất rồi nhưng mà.
Vì một lý do xã hội nào đó.
Cái là mình không được thì mình cũng có thể.
Mình tạm thời mình giữ nó lại.
Rồi xong mình cho qua.
Nhưng mà sau đó thì sao? Thì mình lại nhớ tới nó.
Thì mình sẽ đi được.
Nhưng mà trẻ em thì nó không có cái động tác đó.
Nó không có biết được đó là sau này nó có thể cái biến chứng.
Như mà nãy bác sĩ Hậu có nói.
Nó biết chuyện đó, nó chỉ biết nín được, nó chơi được là nó khỏe rồi.
Còn mai mốt có gì ma bán nó lo.
Chứ không tới đó.
Thì những cái chuyện như vậy á.
Thì nó lại thuộc vào là điều chỉnh hành vi.
Nó không phải là do là cái chuyện là.
Chế độ ăn hay là cái thói quen hay hay là.
Coi như cụ thể như vậy.
Thì thuốc nó lại không đóng vai trò.
Cái vai trò là điều chỉnh cái hành vi nó là quan trọng.
Cho nên đối với trẻ em á, là.
Và nhất là cái táo bón của trẻ em á.
Cái quan trọng nhất á.
Là chúng ta phải làm sao mà.
Biết được là tại sao em bé nó nín.
Cái đó nó quan trọng.
Tôi có một cái trường hợp đó là như vậy nè.
Em bé đó nó dứt khoát là.
Nó không leo lên bồn cầu đi.
Mặc dù nó lớn rồi. Đúng không? Hỏi ra.
Thì sao thì sau này nó mới nói.
Nó nói là gì, là hồi xưa đó.
Là mẹ đó là tới cái.
Giờ mà đi đi em mới nói ị á.
Thì mẹ nó gạt nước xuống một cái.
Cái mẹ mới nói là cái này là con chào bạn đi.
Tại sao con đi ngủ?
Bạn tức là cái sản phẩm của nó đó.
Thì ta thấy nó sau khi nó trào xong.
Nghe cái rẹt một cái thì sao?
Thì bạn nó biến mất.
Cái khi mà nó lên nó ngồi bồn cầu, nó sợ là lỡ lúc đó nó có ai gạt một cái.
Thì nó cũng lọt ở trong đó.
Nó đi luôn, nó không gặp lại mẹ nó.
Thì cho nên sao nó lại không dứt khoát, không bao.
Lớn rồi bạn cứ ngồi bô thôi.
Và đi vô là phải có mẹ kế bên.
Nắm tay mẹ thiệt là chặt.
Đi xong rồi mới đi ra, bởi vì chỉ một cái nỗi sợ.
Mà mình thấy nó rất là dễ thương.
Và cái nỗi sợ đó nó làm cái gì?
Thì cái đó là điều hành vi.
Cho nên cái điều trị mà táo bón á.
Thì nó lại đòi hỏi là sao?
Thứ nhất á, là nó phải là tuân thủ cái chế độ thuốc của bác sĩ.
Đồng thời là phải phát hiện ra được.
Cái lý do là tại sao em bé nó nín.
Và cái cuối cùng đó là một cái chế độ ăn lâu dài.
Để không có bị tái phát.
Thì nó hơn là.
Là một cái phụ thuộc vào một cái thuốc.
Mà không có cái liều nhất định nào đó.
Thì tôi.

Cổ truyền cho nên tôi cũng không có ý kiến thêm về cái đó, nhưng mà về phía bên tụi tôi là nó là như vậy. Dạ.
Ngọc Phương thì nghĩ những cái loại thuốc.
Bán ở trên mạng thì chúng ta cũng.
Phải hết sức là lưu ý, bởi vì có bệnh gì.
Thì cứ đến gặp những cái bác sĩ con em của mình.
Thì cứ đến bệnh viện Nhi Đồng 1, Nhi Đồng 2.
Tất cả những cái bác sĩ nhi.
Chứ chúng ta cứ nghe những cái thông tin trên mạng.
Không có một cái sự kiểm chứng.
Không có một cái gì uy tín chất lượng thì chắc chắn.
Là đây là một cái trong những cái vấn đề.
Mà chúng ta cũng phải nên xem lại.
Dạ, thưa bác sĩ Hậu, thưa bác sĩ Phúc.
Ngọc Hương nhận được một cái câu hỏi.
Của một vị khán giả.
Ngọc Phương đọc thì Ngọc Phương cũng thấy vui vui.
Bởi vì hiện nay thời tiết của chúng ta cũng.
Rất là khó chịu, có những ngày thì rất là nắng nóng.
Nhưng mà hiện nay tình trạng mưa bão.
Thì cũng kéo dài. Nên là ngày thì nắng quá.
Con người cũng sẽ bị khô khan, nhất là trẻ em.
Rồi những ngày mưa thì lạnh.
Thì trẻ con cũng không chịu uống nước.
Vậy thì không biết là vấn đề thời tiết có ảnh hưởng đến.
Cái chuyện táo bón không ạ? À, cái táo bón á, nó là như.
cái táo bón nó là như vậy nè
Em á.
Tôi nhấn mạnh lại một lần nữa.
Là cái cơ chế chính á, là em bé nó nín.
Đó, cho nên cái gì mà.
Nó làm em bé nín thì cái đó nó đưa tới táo bón thôi.
Tôi lấy ví dụ như giờ một em bé.
Mà nó vận động viên bơi lội luôn.
Tức là nó bơi giỏi lắm, thậm chí là.
Bơi có giải luôn. Nhưng mà nếu như.
Em bé đó nó bơi thì nếu như chúng ta nói là.
Nếu mà bơi lội như vậy thì vận động nhiều.
Vận động nhiều thì sao? Thì nó sẽ có nhu động ruột.
Và nó sẽ đi dễ hơn. Nhưng mà.
Em đó nó đang bơi như vậy mà nó mất thì nó không thể nào đi được.
Nó đang một cái cuộc bơi mà bơi.
Rất là dài thì không được, đương nhiên nó phải nín.
Khi nó đi lên nó cũng hay nín.
Hay là em bé nó trong độ tuổi đá banh.
Chẳng hạn gì nó sẽ đính thôi.
Cho nên cái quan trọng là ở cái chỗ.
Là sao? Là em bé nó khi nó có cảm giác.
Nó mất thì nó đi.
Và cho dù cái chế độ.
Vận động đó nó giúp thêm.
Thì nó sẽ làm cái gì? Nó sẽ làm cho.
Em bé dễ đi hơn thôi. Chứ thực ra.
Cái chính là cái em bé nó phải đi ngay lúc nó mất.
Và cái đó là cái quan trọng nhất. Đó là cái điểm đầu tiên.
Cái điểm thứ hai nữa đó.
Là cái lượng nước uống vô.
Thì cái lượng nước uống vô đó nãy như đầu.
Phần đầu bác sĩ Hậu có nói, tức là.
Em bé nó phải uống đủ nước. Tức là.
Nó phải ở cái mức tối thiểu. Nhưng ngược lại.
Nếu em bé uống nhiều nước, uống nhiều quá.
Thì sao? Thì em bé nó không có cơ hội nó uống sữa.
Nang hồng cầu nó ăn thức ăn đặc.
Cho nên lâu dài nó sẽ trở thành một em bé.
Bị suy dinh dưỡng và người ta làm một cái.
Thực nghiệm rất là thú vị.
Cho em bé uống nhiều nước và em bé uống đủ nước.
Thì thấy cái nhóm em bé mà uống nhiều nước á.
Không cải thiện táo bón, thậm chí bón nhiều hơn.
Thì các em bé đó nó sẽ nhiều hơn.
Cho nên cái thời tiết á.
Nếu như mà nằm trong cái bối cảnh á.
Mà trời nắng mà em bé cần nhu cầu uống nước nhiều.
Thì sao? Thì nếu mà lúc đó.
Em bé này uống đủ không đủ đủ nước.
Thì đúng là cái thời tiết nắng nó sẽ làm.
Tạo một yếu tố nguy cơ làm cho em bé không đủ nước.
Nhưng mà ngược lại, nếu mà thầy đích.
Tức lạnh. Mà em bé này nó không có thói quen.
Nó uống nước, nó cứ ngồi nó bấm game.
Nó chơi hoài luôn, chơi hoài, chơi hoài luôn, nó chả có nước gì đó.
Mẹ nó nghĩ chắc trời lạnh chắc không đổ mồ hôi nhiều.
Để quên thì sao? Trời lạnh cũng bón.
Cho nên cái ở đây là cái chuyện là.
Không phải là cái thời tiết chỉ là cái yếu tố.
Nguy cơ để giúp em thôi.
Chứ thực sự nó không phải là cái nguyên nhân.
Nó nằm ở chỗ này.
Và cái nữa, một có mấy điểm đó là.
Chúng ta phải để ý nè, là khi mà vận động á.
Mà nhiều vậy đó thì người ta thấy là sao?
Là cái em bé nó bị béo phì.
Thì người ta thấy những cái đứa bé nó béo phì thì nó dễ bị bón hơn.
Nhưng mà thực ra các em bé nó béo phì.
Nó dễ bị bóng hơn á.
Có thể là do ăn thức ăn nhanh nó thiếu chất xơ.
Nhưng cũng có thể là tại em bé nó béo phì.
Lớp vận động.
Nhưng mà ngược lại nó cũng có thể em bé nó ít vận động nó mới béo phì.
Những cái yếu tố mà người ta nêu ra.
Người ta chỉ gọi là cái yếu tố thuận lợi cho cái táo bón thôi.
Còn cái cơ chế chính vẫn là.
Cái cơ chế em mới nó nín.
Đó là cái chính nên.
Nên quý phụ huynh nên lưu ý.
Vấn đề này là cái vấn đề nó chính gốc.
Còn những cái vấn đề kia.
Đó là cái yếu tố nguy cơ.
Để làm cho em bé dễ bị hơn trong cái bối cảnh là em bé nó đang.
Muốn nín. Cái này là cái chuyện mà ta nên nói chuyện đó. Dạ.
Khi mà nghe bác sĩ Phúc.
Chia sẻ như vậy á.
Thì vị khán giả này lại có một cái ý thêm.
Vừa mới gửi về cho chương trình.
Ngọc Hương xin được cập nhật.
Đó là xin hỏi bác sĩ Hậu.
Đó là cái chuyện mà uống nước á.
Trong cái thời tiết nắng nóng hay là không uống nước.
Trong cái thời tiết mưa gió, thời tiết lạnh á.
Nước ở đây á, chúng ta có thể tính là nước lọc, nước trái cây, nước dừa.
Tất cả các loại nước canh, nước súp luôn.
Hay là chỉ tính riêng là nước lọc hay không ạ?
Chúng ta tính là lượng nước đưa vô trong cơ thể.
Có nghĩa là có nước ở trong.
Thức ăn của mình, tức là tùy theo.
Mình chế biến. Nếu như mình ăn canh.
Thì chắc chắn là mình sẽ nhận được lượng nước nhiều hơn.
Là mình xào thức ăn, đúng không ạ?
Rồi ngoài ra thì các cái nước trái cây.
Thì cũng được tính vào đó.
Và ngay cả sữa thì cũng là có cái lượng nước.
Ở trong đó. Nên ở đây chúng ta tính là.
Tổng lượng nước mỗi ngày.
Và nên uống vào là theo nhu cầu của cơ thể.
Dạ.
Như vậy là quý vị khán giả.
Đặc biệt là những khán giả gửi những cái câu hỏi về.
Cho chương trình chúng ta cũng nhận được.
Thêm những cái thông tin, những cái kiến thức.
Để chúng ta lưu ý. Cá nhân Ngọc Phương thì thấy.
Đúng là quan trọng nhất.
Vẫn là cái sự quan sát, cái sự để ý.
Và tinh ý của các bậc phụ huynh làm cha.
Là mẹ, chúng ta phải để ý lúc nào.
Cũng bên cạnh con để kịp thời.
Chia sẻ những cái nỗi lo.
Như bác sĩ Phúc với bác sĩ Hậu nói mà Ngọc Hương ngồi.
Ngọc Hương cứ suy nghĩ và Ngọc thấy là.
Những cái người bạn bè của mình. Đúng là.
Đôi khi con em đi học mình bận quá mà.
Trong cuộc sống nào phải đi kiếm tiền.
Rồi phải đủ thứ việc. Đôi khi trẻ ở trường.
Trẻ sợ cái toilet ở trong trường.
Mình cũng không có để ý nên mình cũng không.
Hiện ra. Rồi những cái lý do đôi khi.
Mình nói vui với con mà con nhớ.
Xong rồi từ cái đó cũng làm cho con.
Bị táo bón thì đúng là rất là tội.
Vậy thì không biết là bác sĩ Hậu và bác sĩ Phúc.
Có những cái lời khuyên nào dành cho các bậc phụ huynh?
Để giúp phòng ngừa táo bón cho con trẻ không ạ?
Dạ, mời bác sĩ Phúc.
Phòng ngừa mà táo bón đó.

Lúc đầu á ha, là chúng ta nên lưu ý nó có ba cái thời điểm. Cái thời điểm là.
Em bé nó chuyển qua nó ăn dặm.
Thời điểm thứ hai là cái thời điểm em bé nó tập.
Đi toilet. Mà cái này điện thứ ba.
Là lúc em bé nó vô trường học.
Hay là nó đổi một cái chỗ lạ nào đó.
Đó là ba cái thời điểm.
Mà chúng ta nên lưu ý. Thì trong ba cái thời điểm đó đó thì em bé nó sẽ có nguy cơ nó bị. Thì cái nguy cơ mà bị như.
thì em bé nó sẽ có

Là về chế độ dinh dưỡng. Cái thứ hai.
Là về mặt á, là coi như là.
Cái lối sống của em bé nó có bị thay đổi.
Thì cái chế độ dinh dưỡng này.
Bác sĩ Hậu có nói rồi, tức là trong cái giai đoạn dưỡng.
Hai cái yếu tố là gì? Là nước.
Thì phải đủ. Và cái thứ hai.
Là chất xơ nó phải đủ.
Mà cho một em bé ăn chất xơ đó nó khó lắm.
Chứ đâu phải dễ đâu. Ăn thì chút xíu.
Nữa sẽ nhờ bác sĩ Hậu sẽ nói thêm.
Cái cách làm sao mà cho em bé ăn chất xơ.
Nhưng mà người ta nhận thấy là có một cái chuyện như này.
Là mình phải chuẩn bị trước.
Tức là mình phải chuẩn bị trước để mình có cái kiến thức đó.
Về cái dinh dưỡng như thế nào là cho đủ chất xơ.
Mình có một cái áng chừng như vậy.
Để khi mà con mình qua lứa tuổi đó là mình làm rồi.
Chứ đừng để tới khi mà em bé bón.
Mấy chị đi làm thì lúc đó nó chỉ có.
Thuốc thôi chứ không phải kháng. Thì chúng ta sẽ nhào.
Sẽ họ bổ sung thêm.
Thì hai cái yếu tố mà về mặt là chế độ ăn.
Nó sẽ rớt vô ba cái điểm đó.
Và đặc biệt là vào trong cái thời điểm ăn dặm.
Còn cái thời điểm mà tập đi toilet á.
Thì mình phải lưu ý.
Tức là mình nên thuận theo tự nhiên và mình đưa em bé nó.
Tới cái chế độ mà nó tự chủ.
Một cách từ từ thôi.
Chứ không nên mà để cho em bé đó.
Là có nghĩa là sao? Là theo cái ý mình liền.
Con mình nhiều khi nó không đến nỗi mà nó vĩ đại như mình mong muốn.
Hay thì mình phải để nó tự nhiên.
Đó, mình chịu khó thôi kệ.
Tốn thêm vài ba cái tã, vài ba cái quần nữa đi.
Ha, một thời gian cho nó được cái tự nhiên.
Nhưng mà ở đây tôi có một cái điểm tôi nói như này.
Khi mà em bé mà nó lỡ.
Nó bị bón rồi.
Tức là em bé đã bị bón rồi.
Nha, là do là một lý do gì đó bấm rồi.
Mà em bé chưa được đi tập đi toilet.

Tức là em bé này đang bị bón.
Nhưng mà mình không có cái thời gian.
Để mình tập cho đi tiêu, ví dụ như em bé nói là.
4 tuổi rồi nhưng nó vẫn chưa có thói quen đi toilet.
Đó, đúng cái chỗ.
Mà đúng cái thời điểm mà mình mong muốn.
Thì sao? Thì mình không nên tập cho em bé.
Đi toilet khi mà em bé đang.
Điều trị táo bón.
Tại vì sao? Tại vì cái cơ chế chính của em bé đó.
Là em bé nó đau. Cho nên giờ mình đang.
Cần em bé nó không nín, nó mất nó đi được liền.
Là mình mừng lắm rồi. Mà bây giờ mình còn đòi.
Là nó mất, nó đi liền mà nó đi đúng giờ nữa.
Rồi đi đúng chỗ nữa. Thì vô hình chung.
Là cả hai cái đó nó chọi nhau.
Nó làm cho em bé nó không, nó bối rối, nó không biết làm sao nó chữa.
Cho nên nếu như em bé.
Đã bị táo bón mà nằm trong cái thời gian.
Mà tập đi toilet.
Thì mình tạm dừng cái thời gian tập đi toilet lại.
Mình để là sau khi em bé chữa xong.
Táo bón. Cái đó chuyện này là chuyến tiền.
Chúng ta lưu ý. Rồi cái thứ ba nữa.
Là lúc mà em bé đi học.
Thì lúc em bé đi học á thì đa phần á là.
Mình sẽ lưu ý là gì? Con đi học.
Là thầy dạy có dễ hiểu không, cô có dễ thương không?
Con có bị la không? Rồi bạn bè.
Có dễ thương hay bạn bè bắt nạt gì con không?
Tức là mình quan tâm rất là nhiều.
Nhưng mình quên có một chuyện là con ở trong trường.
Có đi dạy không? Mình quên chuyện đó.
Và lúc mà con đi ị phân nó làm sao mình không biết.
Thì những em bé này nó rất là dễ.
Nếu như nó biết được á, mình chỉ cần.
Mấy bạn có thể có một cái thang điểm mà tôi gọi là thang điểm Bristol.
Nó nhìn cái hình phân.
Cho những dạng nào và nó có cái dạng gì.
Dạng 1, dạng 2, dạng 3, dạng 4.
Thì dạng 1, dạng 2, dạng 3 là cái dạng.
Là em bé nó bón rồi đó. Mình chỉ cần mình chỉ em bé.
Con mỗi lần con đi con nhìn về con nói cho mẹ.
Con đi giống nào. Thì đó là một cái cách để mình phòng ngừa.
Mình thấy con mình nó đổi dạng rồi.
Nó ra một cái dạng mà.
Hoặc là muốn làm dạng thứ ba.
Chẳng hạn như vậy đó là cái đó là nguy cơ rồi đó.
cái thứ hai là mình hỏi em bé em bé nó nói như thế này
Không, con không có đi trong trường.
Con phải về nhà con mới đi thôi.
Thì đó là cái yếu tố nguy cơ.
Cho nên mình phải ngoài những cái câu hỏi.
Mình thấy nhiều thì trong cái câu hỏi mà về.
Thói quen đi tiêu của con mình trong thời gian đó.
Nó bắt đầu nó chập chững nó đi học.
Cái đó là một cái yếu tố mà chúng ta.
Nên quan tâm trong cái danh sách.
Mà chúng ta về phải hỏi đứa nhỏ.
Để chúng ta ngừa được. Thì tôi nghĩ nếu mà mình ngừa được.
Cái chuyện đó thì chỉ cần làm.
Thêm một chuyện cuối cùng thôi, tức là sao?
Là mình phân biệt cho được.
Là thế nào là em bé nó nín và thế nào là em bé nó rặm.
Mới muốn đi. Mình phân biệt được cái đó.
Thì muốn cái đó thì trong cái khoảng.
Thời lượng chương trình thì nó sẽ không nhiều, mấy bạn có thể.
Tham khảo. Hai cái Mỹ kỹ nè.
Bạn sẽ tham khảo trên những cái khác.
Hay hoặc là trong những cái bài viết ở trong những.
Trang website của bệnh viện nha. Có.
Tính thì mấy bạn sẽ thấy được.
Cái thế nào mình phân biệt được hai chuyện này?
Thì chúng ta thấy có ngừa được cái tình trạng là táo bón cho.
Bé.
Mời bác sĩ Hậu nói thêm về cái vấn đề.
Là ăn làm sao mà cho em bé nó.
Nó có chất xơ cho nó đủ được.
Thì chúng ta cũng biết đó.
Và chất xơ thì là rất là cần.
Và ngay từ những cái.
Gọi là khi mới sanh đó là em bé đã.
Có cái nguồn thức ăn có chất xơ.
Đó là trong sữa và đặc biệt là sữa mẹ.
Sữa mẹ của mình chất xơ rất là nhiều nha.
Thậm chí là còn nhiều hơn là cái lượng đạm.
Nữa. Đó, cho nên nếu như em bé mà.
Được bú sữa mẹ đó thì thường là nó không.
Táo bón. Ở đây thì chị xin.
Là có lưu ý thêm có một cái vấn đề.
Như này là sữa mẹ đôi khi hấp thu rất là tốt.
Cho nên em bé nó không.
Có đủ phân để nó mắc cầu và đôi khi.
Ngày, thậm chí là.
Một tuần em bé nó mới đi một lần nhưng phân đó.
Mềm, em bé đi dễ dàng thì chúng ta.
Không gọi là táo bón. Nó.
Không đủ cái tiêu chuẩn giống như bác sĩ Phúc.
Nói tức là mặc dù là số lần đi cầu.
Nó ít nhưng mà bé nó đi không có.
Khó khăn và cái tính chất phân của nó.
Không bị thay đổi. Đó thì chúng ta có thể.
Lưu ý trong cái trường hợp sữa mẹ.
Thế thì khi mà em bé bú sữa mẹ là em bé.
Nó sẽ nhận được đầy đủ các cái chất xơ.
Thế còn sữa công thức đó thì.
Gần đây người ta cũng sẽ phải thay đổi.
Tức là người ta cũng giảm cái lượng đạm xuống.
Gần gần với sữa mẹ để cho dễ.
Tiêu hóa hơn, người ta cải thiện cái thành.
Phần của cái đạm đó để cho đỡ gây.
Táo bón và đồng thời người ta cũng sẽ bổ sung.
Các cái chất xơ vào. Thế thì trong.
Cái giai đoạn đầu tiên á, thì nếu mà.
Em bé thông thường thì em bé chỉ cần bú mẹ.
Em bé lên cân tốt hoặc là uống sữa công thức.
Đủ cái số lượng em bé lên cân tốt là em bé.
Đã nhận được đủ cái lượng chất xơ.
Trong cái giai đoạn 6 tháng đầu tiên.
Mà nếu xảy ra táo bón thì thông thường.
Nó liên quan đến một số những cái vấn đề khác.
Chẳng hạn như em bé nó dị ứng với sữa.
Hoặc là dị ứng với những cái thức ăn.
Mà mẹ ăn, ha, nó đi qua sữa mẹ.
Những trường hợp đó chúng ta nên đến.
Tham vấn với lại bác sĩ tiêu hóa.
Hoặc là về dinh dưỡng.
Nhi khoa để có thể tìm.
Được cái nguyên nhân là do chúng ta chưa.
Tập em bé đi cầu đúng hay là.
Có một cái vấn đề về cái thức ăn.
Đối với em bé trong giai đoạn này.
Thế còn khi mà bước qua cái tuổi.
Ăn dặm đó thì lúc đó em bé nó ăn cái chế độ ăn.
Đặc hơn, tức là sẽ ăn bột sẽ.
Rồi dần chuyển qua ăn cháo thay vì.
Trước đây chỉ là sữa. Thì cái chế độ đó.
Nó sẽ nhiều đạm hơn, nó sẽ nhiều.
Muối khoáng hơn.
Thành ra đó là cơ thể cũng sẽ cần.
Nhiều nước và nhiều chất xơ hơn.
Để có thể chuyển hóa được cái lượng thức ăn đó.
Và chúng ta phải tập.
Cho em bé nó ăn chất xơ ngay từ.
Những cái buổi đầu tiên mà tập ăn dặm.
Thế thì chúng ta tập bằng cách nào?
Tức là khi em bé nó ăn qua cái chế độ.
Cháo hoặc là bột thì thông thường chúng ta.
Sẽ bắt đầu bằng các cái trái cây.
Chúng ta ngoài cái phần là bột ngọt, tức là.
Bột với sữa thì chúng ta có thể sử dụng.
Những cái trái cây mềm và nạo nhuyễn ra.
Để cho ở trong đó nó có cả.
Cái thói quen của các bà mẹ đó là thường chúng ta.
Hay dùng nước trái cây, tức là khi em bé 5.
Tháng gì đó chúng ta thấy bắt đầu là.
Có thể là phải bổ sung Vitamin.
Bổ sung chất xơ cho con, thế là chúng ta vắt nước cam.
Chúng ta ép nước táo.
Để cho em bé nó uống thì cái đó.
Là một cái chưa hoàn toàn đúng.
Chúng ta nên dùng.
Ví dụ như xoài này, chuối này, đu đủ.
Bơ, tức là những cái rất là mềm.
Và chúng ta dùng cái muỗng chúng ta nạo thật là nhẹ.
Thì nó sẽ ra một cái lượng nước.
Rồi thêm cái bột của cái.
Trái cây đó và trong đó có rất là nhiều chất xơ.
Thì thứ nhất là chúng ta cung cấp đủ chất xơ.
Em bé đi cầu dễ dàng.
Tạo được cái khối phân phù hợp.
Với lại cái lứa tuổi đó.
Cái nữa là chúng ta không cung cấp.
Quá nhiều đường. Bởi vì khi mà cho em bé.
Uống quá nhiều nước trái cây là vô tình.
Chúng ta đưa vô cái năng lượng.
Từ đường là chủ yếu mà chất xơ thì không nhiều.
Và cái đó có thể là.
Một trong những cái lý do làm cho em bé biếng ăn.
Này, chướng bụng này, hoặc là thậm chí là.
Hư răng. Và khi em bé nó hư răng.
Thì cái khả năng nhai.
Các cái thức ăn nó cũng sẽ kém hơn và thường.
Những bé đó thì ăn rau ăn trái cây không nhiều và lại càng.
Táo bón nhiều hơn.
Thế còn khi mà chúng ta chế biến.
Chén bột hoặc là chén cháo thì giống như.
Công thức hồi nãy tôi nói, tức là khoảng một muỗng thức ăn đầy.
Khoảng 2 muỗng rau.
Và một muỗng dầu ăn thì chúng ta nên tuân thủ.
Và có một số bé thì cái cấu tạo.
Tự nhiên của em bé, tức là có thể.
Cái trực tràng nó hơi dài hơn người ta.
Những cái em bé khác một chút.
Thì có thể cái lượng rau cần nhiều hơn một chút.
Thành ra nếu như trong trường hợp đó táo bón.
Bác sĩ khuyên là chúng ta thử tăng một chút.
Cái lượng rau lên nhưng không tăng.
Quá nhiều mà cải thiện được tình trạng.
Táo bón thì chúng ta.
Duy trì, còn nếu không được chúng ta phải tìm nguyên nhân.
Có thể là có một cái bệnh lý gì đó tiềm ẩn.
Nó không quá nặng nề nhưng mà.
Chúng ta cần phải phát hiện và cần giải quyết sớm.
Và đến cái tuổi mà.
Em bé nó có những cái răng đầu tiên thì chúng ta.
Phải tập cho em bé nhai ha, vì đó là.
Cái cách mà để cho em bé nó có thể.
Ăn đa dạng thức ăn, trong đó có các cái.
Chất xơ và sau những cái cữ ăn.
Thì chúng ta nên nhớ cho em bé uống nước thêm.
Cộng với lại một cái chế độ.
Và ở đây đó thì tôi cũng muốn nhắc đến cái chuyện.
Là tập cho em bé nó đi cầu.
Thì chúng ta tập ăn, tập uống.
Tập chơi nhưng mà cũng phải.
Tập đi vệ sinh. Vậy thì bắt đầu tập cho em bé.
Từ lúc nào? Thì chúng ta để ý là.
Khoảng 3 4 tháng trở đi em bé đã.
Bắt đầu khi chúng ta suy.
Thế là em bé nó bắt đầu nó chuẩn bị nó rặn để nó đi cầu.
Hay chuẩn bị dặn để đi tiểu thì chúng ta.
Sẽ tập cho em bé một cái phản xạ là chúng ta xì.
Để cho em bé nó gắn.
Cái C đó với cái chuyện là.
Em bé nó sẽ chủ động đi cầu hoặc là đi tiểu.
Thì chúng ta có thể tập từ rất sớm.
4 tháng, 5 tháng, 6 tháng trở đi.
Và khi em bé nó lớn nó có thể.
Tự ngồi bô được thì chúng ta có thể.
Động viên cho em bé ngồi và chúng ta si.
Thì như vậy chúng ta sẽ tạo được cái thói quen.
Đi cầu nó dễ dàng hơn.
Và cái bô thì cũng phải làm sao là hấp dẫn.
Đối với em bé, đúng không ạ?
Chứ ngồi ở một cái chỗ mà nó dơ quá.
Hoặc là nó xấu quá thì đôi khi.
Em bé nó cũng sẽ phản đối, nó không thích ngồi.
Và nó cũng sẽ ráng nó nín.
Nó không có đi cầu nữa.
Và một cái chuyện rất là quan trọng nữa thì.
Cái này chắc bác sĩ Phúc có nhiều kinh nghiệm.
Đó là cái tư thế để mà em bé nó rặn cầu.
Tức là nếu đã ngồi bô hoặc là.
Ngồi bồn cầu mà muốn cho em bé đi cầu được.
Thì hai cái chân của em bé phải có cái thế để giặt.
Nghĩa là nó phải có cái điểm.
Để nó ấn xuống.
Để nó tạo cái áp lực. Chứ còn nếu mà chúng ta.
Cho em bé ngồi một cái bô nó quá cao hoặc cái bồn cầu.
Quá cao, hai cái chân em bé nó vắt vẻo trong không khí.
thì em bé không dặn được

Thể đó là một trong những cái nguyên nhân mà gây ra cái chuyện đi cầu không hiệu quả và gây ra táo bón. Dạ.
Cảm ơn bác sĩ Hậu.
Cảm ơn bác sĩ Phúc.
Rõ ràng là chúng ta thấy là làm cha mẹ.
Là một cái con đường rất là gian nan.
Rất là vất vả.
Và chúng ta phải học rất nhiều những kiến thức.
Nhưng bù lại chúng ta sẽ có một cái niềm vui.
Niềm hạnh phúc vô bờ bến.
Đó là được lớn lên cùng con.
Được nhìn thấy con em của mình với những nụ cười như là thiên thần.
Phải không thưa quý vị?
Quý vị khán giả thân mến, như Ngọc Hương có chia sẻ là.
Chương trình có rất nhiều quà tặng dành tặng cho quý vị khán giả.
Và lúc đầu thì Ngọc Hương có đưa ra một câu hỏi.
Của chương trình.
Và giờ đây Ngọc Hương xin được nhắc lại câu hỏi đầu tiên.
Chương trình mời quý vị khán giả cùng tham gia trả lời. Câu hỏi.
Có nội dung như thế này. Cách nào phòng tránh bệnh táo bón hiệu quả nhất? A. Chế độ ăn nhiều chất xơ, uống đủ nước, có lối sống vận động. B. Chỉ dùng thuốc mà không thay đổi chế độ ăn uống sinh hoạt. C. Lạm dụng các loại men tiêu hóa, men vi sinh. D. Dùng ngay thuốc thụt.
Chúng tôi xin được chúc mừng vị khán giả mang tên.
Trần Nguyễn Quốc Trường.
Đã là khán giả trả lời chính xác.
Và có câu trả lời gửi về nhanh nhất cho chương trình.
Và phần quà của khán giả Quốc Trường.
Là một chiếc dù.
Một chiếc ô thật là xinh xắn.
Và Ngọc Thu tin rằng với phần quà vô cùng thiết thực.
Trong thời buổi thời tiết hiện nay.
Thì có lẽ khán giả Quốc Trường.
Sẽ cảm thấy rất vui.
Và thưa quý vị, chương trình còn nhiều quà lắm.
Quý vị hãy tiếp tục đồng hành chương trình.
Bằng cách like và share chương trình.
Cũng như để lại những câu hỏi để cho các bác sĩ trả lời.
Và giờ đây là cơ hội.
Để cho quý vị khán giả.
Có thêm những phần quà của chương trình.
Xin mời quý vị cùng sẵn sàng.
Chúng ta sẽ cùng đến với câu hỏi thứ hai của chương trình.
Có nội dung như sau.
Câu hỏi số 2.
Sidolac.
Giúp giải quyết tình trạng táo bón như thế nào?
A. Giúp nhuận tràng, giảm táo bón.
B. Giải quyết tình trạng nóng nhiệt.
Gây táo bón.
C. Bổ sung chất xơ.
D. Đáp án A và B đều đúng.
Xin mời quý vị khán giả.
Chúng ta sẽ cùng tham gia trả lời.
Để có thể.
Nhận được quà.
Của chương trình ngày hôm nay.
Và tiếp tục thì.
Ngọc Hương rất muốn quý vị khán giả.
Chúng ta sẽ cùng thực hiện một động tác nhỏ thôi.
Đó là quý vị sẽ bấm nút like.
Và share chương trình.
Bởi vì chương trình ngày hôm nay chứa đựng.
Quá nhiều những thông tin hữu ích.
Và cần thiết cho các bậc phụ huynh.
Đặc biệt là quý vị khán giả nào.
Có con em nhỏ chúng ta rất quan tâm.
Đến những vấn đề táo bón.
Vấn đề dinh dưỡng của các con.
Thì chúng ta sẽ like và share chương trình.
Để nhiều quý vị khán giả có thể biết thêm nhiều thông tin nữa quý vị nhé.
Và quay trở lại chương trình.
Thì Ngọc Hương xin mời quý vị.
Chúng ta sẽ cùng thư giãn ít phút.
Cho thời lượng quảng cáo.
Sau đó chúng ta sẽ cùng tiếp tục câu chuyện quý vị nhé.